Sáng nay ngày 14 tháng 10, vị trí áp thấp nhiệt đới còn cách Đà Nẵng khoảng 360 km.
Và Quảng Nam khoảng 320 km, Quảng Ngãi khoảng 280 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất là cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Với tốc độ khoảng 10 km một giờ và đến khoảng đêm nay có thể mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía tây bắc của khu vực giữa Biển Đông.
Có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị cho đến Phú Yên, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ và Lý Sơn.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, hầu khắp phổ biến là không mưa.
Ban ngày có nắng hanh, do vẫn bị chi phối bởi không khí lạnh yếu nên nhiệt độ cũng chưa thể tăng cao.
Nên nhiệt độ ngày đêm phổ biến ở mức là từ 18 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là có nắng hanh.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày là 27 ba mươi độ.
Nền nhiệt tuy không cao nhưng nắng hanh khô rất dễ làm cơ thể mệt mỏi.
Vì vậy quý vị và các bạn nên chủ động bổ sung đầy đủ nước.
Vitamin cũng như là khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Ở khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh thì có mưa vài nơi.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao nên mưa rông sẽ tăng mạnh đến ngày 16 tháng 10.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 400 đến 600 mm, có nơi là trên 700 mm.
Mưa lớn rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng là rất cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi thì cũng chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên từ nay cho đến ngày 16 thì cũng có mưa rông mạnh.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là 400 đến 600 mm, có nơi là trên 700 mm.
Phần còn lại từ Bình Định đến Phú Yên, Khánh Hòa thì lượng mưa là từ 200 đến 400 mm.
Có nơi là trên 500 mm. Mưa nhiều nên người dân tại các khu vực trên.
Cũng cần hết sức cảnh giác với lũ quét, xa lở đất rất nguy hiểm.
Tại vùng cao Tây Nguyên, phần phía bắc của khu vực này cũng chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên mưa rông cũng tăng mạnh. Tổng lượng mưa dự tính tới ngày 16.
Có thể đạt được mức là 200 đến 400 mm, có nơi là trên 500 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, xa lở đất nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên mức nhiệt tại đây giảm đáng kể, ngày đêm chỉ ở mức là từ 17 đến 27 độ.
Khu vực Nam Bộ do nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới nối.
Tâm áp thấp nhiệt đới nên chịu ảnh hưởng chủ yếu bởi gió Tây Nam cường độ yếu.
Vì vậy mà mưa có xu hướng giảm, có chăng cũng chỉ xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Vào lúc chiều tối và đêm. Ban ngày trời có nắng với mức nhiệt vừa phải.
đạt được mức là từ ba mươi đến ba mươi ba độ